Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Sở Quy hoạch và Kiến trúc thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết trong bối cảnh đô thị hóa đang diễn ra nhanh và nhiều thách thức.
Sở Quy hoạch và Kiến trúc thành phố Hà Nội cần nâng cao chất lượng các đồ án quy hoạch, bảo đảm quy hoạch phải có tầm nhìn.
Phù hợp với các điều kiện thực tiễn, đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội.
Nhằm hạn chế việc phải điều chỉnh bổ sung khi thực hiện dự án và phát sinh vi phạm khi xây dựng công trình.
Bên cạnh đó, ngành quy hoạch kiến trúc phải đầu tư trí tuệ để nghiên cứu, sáng kiến, đề xuất điểm nhấn kiến trúc đô thị cho thành phố.
Sở cũng cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác, đơn giản hóa quy trình phối hợp trong nội bộ và với các sở ngành khác.
Thực hiện công khai minh bạch thông tin quy hoạch, cung cấp dịch vụ công trực tuyến đem lại sự hài lòng cho tổ chức cá nhân.